Thưa quý vị, chỉ xuất hiện cách đây vài năm, nhưng tình hình vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép ma túy tổng hợp dạng đá ở Cần Thơ.
Nhất là từ đầu năm 2015 đến nay, diễn biến hết sức phức tạp với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, liều lĩnh.
Hàng đã vận chuyển vào Cần Thơ với số lượng ngày càng nhiều, gây lo lắng trong dư luận.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Cần Thơ, trong 9 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng này đã phát hiện và bắt giữ 52 vụ 70 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán chất ma túy, thu giữ gần 1,5 kg heroin và ma túy tổng hợp dạng đá.
Gần 650 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan, đã ra quyết định khởi tố 35 vụ với 41 đối tượng.
Đáng chú ý là tình hình vận chuyển, tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy dạng đá có chiều hướng gia tăng.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi, liều lĩnh, hàng đá chủ yếu được vận chuyển bằng phương tiện xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ tiêu thụ.
Thời gian gần đây, chúng còn dùng thủ đoạn mới là nhờ người khác thuê phòng trọ, khách sạn nhưng không ở mà để chúng tổ chức mua bán sử dụng trái phép chất ma túy. Phương thức thủ đoạn hoạt động của cái đối tượng về ma túy tổng hợp thì có những cái điểm nó khác với loại ma túy bình thường. Cái thứ nhất là nó cái.
Nhóm đối tượng mà hoạt động về ma túy tổng hợp thì nó lợi dụng tuyệt đối về cái nhà.
Khách sạn, quán bar, karaoke, vũ trường để mà nó hoạt động.
Và cái thứ hai nữa là cái đối tượng mà sử dụng ma túy tổng hợp này là thường là những thành phần con gia đình khá giả.
Điển hình là vào ngày 16 tháng 10 năm 2015 vừa qua, Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Cần Thơ.
Đã triệt phá đường dây vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép các chất ma túy đá lớn, thu giữ 218 gam ma túy đá.
Ba đối tượng có liên quan bị bắt giữ là Ngô Đình Trung, Tạ Văn Tỷ và Phan Hồng Ân.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã tổ chức vận chuyển, tàng trữ mua bán sử dụng ma túy đá từ nhiều tháng qua.
Trong đó tên Trung giữ vai trò là người cung cấp ma túy đá từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Cần Thơ giao cho tên Tỷ tiêu thụ.
Trước đó vào tháng 7 năm 2015, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ.
Sau khi phá hai kết sắt, thu giữ tại nhà đối tượng Trần Văn Ô ở phường An Bình, quận Ninh Kiều.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ hơn 700 gam ma túy đá được đối tượng này ngụy trang cất giấu.
Thông qua quần chúng nhân dân là tố giác, rồi thông qua công tác nghiệp vụ của chúng ta.
Trên cơ sở đó thì là được cái sự quan tâm chỉ đạo đó là sát sao của ban giám đốc.
Thì từ đó là chúng ta đó là xây dựng là cái kế hoạch đấu tranh là chuyên án là đạt kết quả rất là tốt, góp phần là làm ổn định cái tình hình trên địa bàn.
Thời gian tới, để công tác phòng chống ma túy nói chung.
Ma túy đá nói riêng đạt hiệu quả cao, bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hậu quả tác hại của ma túy.
Bằng nhiều hình thức đến với các tầng lớp nhân dân.
Lực lượng cảnh sát ma túy công an thành phố Cần Thơ cần tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ chức phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm ma túy.
Chặt đứt các đường dây vận chuyển, tàng trữ, mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Quyết tâm kiềm chế và làm giảm tội phạm ma túy phát sinh, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.